Thưa quý vị, giới chức Thổ Nhĩ Kỳ cho biết 29 người đã thiệt mạng và một người bị thương trong vụ hỏa hoạn tại chung cư 16 tầng ở Istanbul.
Ngọn lửa bùng lên tại chung cư 16 tầng ở Gayrettepe thuộc quận Besiktas, thành phố Istanbul vào lúc 12 giờ 47 phút, tức 16 giờ 47 phút theo giờ Hà Nội.
Tỉnh trưởng Istanbul cho biết ngọn lửa bùng phát từ công trường ở tầng hầm của tòa nhà, nơi có một hộp đen.
Lực lượng cứu hỏa đã mất nhiều giờ mới có thể dập tắt đám cháy.
Giới chức địa phương cho biết 29 người thiệt mạng trong vụ hỏa hoạn, nhiều người trong số này qua đời vì bị thương nặng.
Năm người đã bị bắt tại hiện trường liên quan đến vụ hỏa hoạn ở khu trung cư này.
Thông tin về tình hình xung đột ở dải Gaza, Israel đang vấp phải những chỉ trích từ cộng đồng quốc tế sau khi triển khai một cuộc không kích khiến 7 nhân viên cứu trợ thiệt mạng ở Gaza.
Trong đó có các công dân của Ba Lan, Anh, Australia.
Quân đội Israel cho biết đang xem xét và điều tra ở cấp cao nhất để tìm hiểu rõ hoàn cảnh xoay quanh vụ không kích này.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu hôm qua đã thừa nhận rằng lực lượng vũ trang do nhà nước Do Thái không kích nhầm vào tổ chức phi chính phủ World Central Kitchen ở Gaza, khiến 7 nhân viên cứu trợ thiệt mạng.
Thủ tướng Netanyahu nhấn mạnh Israel đang điều tra kỹ lưỡng vụ việc và liên hệ với chính phủ của những nhân viên cứu trợ nước ngoài bị thiệt mạng.
Đồng thời cam kết làm mọi cách để đảm bảo sự việc không tái diễn.
Phản ứng trước vụ việc, Nhà Trắng cho biết họ phẫn nộ trước cuộc không kích của Israel và Tổng thống Mỹ Joe Biden đã gọi điện cho người sáng lập nhóm viện trợ từ thiện để chia buồn cũng như chia sẻ quan điểm của mình.
Chúng tôi rất phẫn nộ khi biết về cuộc tấn công của lực lượng phòng vệ Israel đã giết chết một số nhân viên nhân đạo dân sự làm việc cho World Central Kitchen.
Nơi đã không ngừng nỗ lực để cung cấp thức ăn cho những người đang đói ở Gaza và nói thẳng ra là xung quanh thế giới.
chúng tôi xin gửi lời chia sẻ
Chia buồn sâu sắc nhất tới gia đình, người thân của các nạn nhân.
Tôi hy vọng các cuộc điều tra liên quan của phía Israel sẽ được tiến hành rộng hơn, nhanh chóng và toàn diện.
Đồng thời, những phát hiện trong cuộc điều tra sẽ được công khai cùng với trách nhiệm giải trình phù hợp.
Thủ tướng Anh Rishi Sunak cùng ngày đã kêu gọi Israel khẩn trương điều tra và đưa ra lời giải thích sau khi các nhân viên cứu trợ, bao gồm cả công dân Anh, thiệt mạng ở Gaza.
Ngoại trưởng Anh David Cameron trước đó cho biết Anh đã kêu gọi Israel ngay lập tức điều tra.
Và đưa ra lời giải thích đầy đủ, minh bạch về những gì đã xảy ra.
Theo báo cáo của Ngân hàng Thế giới WB và Liên Hợp Quốc, thiệt hại đối với cơ sở hạ tầng quan trọng tại dải Gaza trong 4 tháng qua.
Kể từ khi bùng phát xung đột giữa Israel và Hamas là khoảng 18,5 tỷ đô la Mỹ.
Báo cáo đánh giá thiệt hại tạm thời được hỗ trợ tài chính từ Liên minh châu Âu EU khẳng định số tiền này tương đương với gần 97% tổng sản phẩm quốc nội GDP của bờ Tây và dải Gaza.
Trong năm 2022, báo cáo cho biết thiệt hại ảnh hưởng đến mọi lĩnh vực của nền kinh tế Palestine, trong đó lĩnh vực nhà ở chiếm 72% chi phí.
Ước tính có khoảng 26 triệu tấn gạch đá và bê tông đổ nát còn lại sau xung đột và sẽ phải mất nhiều năm mới có thể dọn dẹp sạch.
Báo cáo nhấn mạnh rằng toàn bộ dân số Gaza đang phải đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực và suy dinh dưỡng cấp tính, trong đó hơn một nửa đứng trước nạn đói.
Ngoài ra, người dân Gaza bị hạn chế các quyền tiếp cận với dịch vụ y tế.
Trong khi việc cung cấp viện trợ nhân đạo cơ bản cho người dân gần như không thể thực hiện được, với 92% đường giao thông chính bị phá hủy hoặc hư hỏng và cơ sở hạ tầng thông tin liên lạc bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA ngày hôm nay xác nhận nước này đã phóng thử thành công một loại tên lửa siêu vượt âm tầm trung thế hệ mới có giá trị chiến lược quân sự.
Theo KCNA, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Hôm 2 tháng 4 đã chỉ đạo tại hiện trường việc bắn thử lần đầu tiên tên lửa Hwasong 16B, một loại tên lửa đạn đạo tầm trung sử dụng nhiên liệu rắn và trang bị đầu đạn siêu vượt âm mới phát triển gần đây.
Việc thử nghiệm tên lửa này nhằm xác định những chi tiết kỹ thuật của loại tên lửa mới về tổng thể, cũng như chứng minh mức độ tin cậy của hệ thống vũ khí.
Thông tin cho biết, đầu đạn siêu vượt âm đã tách khỏi tên lửa sau khi được phóng về phía đông bắc từ thao trường ở ngoại ô khu vực Bình Nhưỡng.
Đạt độ cao đầu tiên là 101,1 km và lần thứ hai là 72,3 km, trong khi bay theo hành trình 1.000 km như dự kiến và chính xác trúng mục tiêu ở vùng biển phía đông nước này.
KCNA khẳng định vụ bắn thử tên lửa không gây ảnh hưởng đến an ninh của các nước láng giềng.
Theo cơ quan thời tiết Trung ương Đài Loan Trung Quốc, một trận động đất có độ lớn 7,2 đã xảy ra ở Đài Loan vào sáng nay theo giờ địa phương, gây mất điện nhiều nơi ở thành phố Đài Bắc.
Thông tin ban đầu cho biết có một số người bị mắc kẹt dưới các tòa nhà bị sập ở Hoa Liên.
Theo cơ quan khí tượng Đài Loan, tâm chấn của trận động đất ở ngoài khơi phía đông của đảo Đài Loan.
Đây là trận động đất lớn nhất tại hòn đảo này kể từ năm 1999, khi xảy ra trận động đất có độ lớn 7,6, khiến gần 2.400 người thiệt mạng.
Hiện chính quyền Đài Loan chưa nhận được báo cáo về thiệt hại do trận động đất này.
Nhật Bản cũng đã đưa ra cảnh báo sơ tán đối với người dân tại các khu vực ven biển của tỉnh Okinawa, miền nam nước này.
Sau khi xảy ra động đất mạnh kèm.
Theo sóng thần vào khoảng 9 giờ 18 phút sáng nay theo giờ địa phương, tức khoảng 7 giờ 18 phút cùng ngày theo giờ Việt Nam.
Sóng thần cao 0,3 mét đã xảy ra tại đảo Yonaguni.
Thông tin về thiệt hại trong trận động đất này sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, Bộ Thương mại Trung Quốc vừa tuyên bố phản đối báo cáo về những rào cản thương mại nước ngoài mà Mỹ công bố mới đây.
Theo đó, Washington đã liệt Trung Quốc vào danh sách các quốc gia cần quan tâm hàng đầu.
Tuyên bố của Bộ Thương mại Trung Quốc nhấn mạnh.
Báo cáo ước tính thương mại quốc gia của Mỹ về rào cản ngoại thương công bố hôm 29 tháng 3.
Không cung cấp bất kỳ bằng chứng nào chứng minh rằng các chính sách và hoạt động thực tiễn liên quan đến Trung Quốc.
Đã vi phạm đến quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Trong khi đó, lại cáo buộc Bắc Kinh áp dụng chính sách và hoạt động thực tiễn phi thị trường.
Cùng những rào cản trong các chính sách về dữ liệu và nông sản.
Bộ Thương mại Trung Quốc kêu gọi Mỹ nên ngừng đưa ra những cáo buộc sai trái đối với các nước khác.
Và tuân thủ các quy định của WTO.
Thưa quý vị, việc nuôi ong lấy mật là điều phổ biến tại các trang trại nuôi ong ở Kenya.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, những người nuôi ong đã chuyển hướng sang một mục tiêu khác.
Đó là nuôi ong lấy nọc.
Nguyên do là có một thị trường đầy tiềm năng cho những người nuôi ong.
Khi các nhà trị liệu có xu hướng sử dụng nọc ong để điều trị y tế cho các bệnh nhân có vấn đề về sức khỏe.
Chính vì vậy, phương pháp điều trị y tế bằng cách sử dụng nọc ong.
Đang khiến cho ngành nuôi ong lấy nọc ở Kenya phát triển nhanh và mạnh mẽ.
Và đây cũng là nội dung sẽ được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trang trại nuôi ong này có rất nhiều tổ ong.
Nhưng điều đặc biệt là những người nuôi ong ở đây không nuôi ong để lấy mật.
Mà là để lấy một thứ khác có giá trị hơn, đó là nọc ong.
Nọc ong ngày càng trở nên phổ biến ở Kenya.
Khi các nhà trị liệu khám phá được.
Tiềm năng y học trong nọc ong.
Đó là chất apitoxin được tìm thấy trong nọc ong thu thập được.
Ưu điểm của việc lấy nọc ong này là không làm chết những con ong.
Không giống như việc sau khi ong sử dụng nọc để đốt người, nó sẽ chết.
Với dụng cụ lấy nọc ong của chúng tôi.
Ong sẽ không bị chết khi nó đốt vào đây.
Dụng cụ này sẽ giúp thu thập nọc ong để chữa bệnh cho con người và cứu cả những con ong.
Tuy vậy, không phải loại ong nào cũng phù hợp để có thể thu hoạch nọc.
Chúng cần phải hung hãn và sẵn sàng để chích bất cứ lúc nào.
Do đó, nhiều nông dân phải thử nghiệm những quần thể mà họ chăm sóc.
Để tìm ra những quần thể có tính phù hợp.
Mỗi con ong chỉ chứa vài miligam nọc độc.
Vì vậy phải mất 3 đàn ong mới lấy được 1 gram nọc độc.
Một đàn ong có thể bao gồm tới 60.000 con ong thợ và 20.000 con ong đực.
Điều đó cho thấy việc nuôi ong lấy nọc có thể trở thành một ngành kinh doanh đầy hấp dẫn.
Một trong những thách thức của chúng tôi là cần những đàn ong.
Lớn và những con ong cần phải hung dữ.
Hơn nữa, khi chúng tôi thu hoạch nọc ong.
Điều đó sẽ khiến những con ong mệt mỏi hơn và làm ảnh hưởng đến quá trình lấy mật của chúng.
Vì vậy không thể dùng một con ong quá nhiều lần.
Chúng tôi phải tìm kiếm và phát triển đàn ong khác thường xuyên.
Để không cản trở việc sản xuất mật ong.
Một tổ ong có thể cho thu hoạch lượng nọc ong khá lớn.
Nhưng một gam nọc ong có thể khiến bạn mất từ 30 đến 45 phút để lấy ra.
Tùy thuộc vào mức độ hung hãn của đàn ong cũng như thời gian trong ngày.
Ong hoạt động nhiều hơn vào khoảng giữa ngày so với thời điểm buổi sáng và buổi tối.
Ở thị trường trong nước, 1 gram nọc ong được bán với giá 30 đô la Mỹ.
Trong khi trên thị trường quốc tế, giá tăng lên 100 đô la Mỹ.
Nhu cầu ngày càng cao này đang mở ra cơ hội cho những người nuôi ong địa phương ở Kenya.
Thâm nhập vào một thị trường sinh lợi.
Việc thu hoạch nọc ong bảo đảm cho chúng tôi nguồn thu nhập.
Bởi vì chúng tôi có thể thu hoạch nó hàng ngày so với các sản phẩm thu hoạch từ ong khác.
Khác với mật ong.
Thông thường phải đợi 4 tháng mới có thể thu hoạch.
Nọc ong sau khi thu hoạch được bán cho các nhà trị liệu để sử dụng cho mục đích điều trị y tế.
Nhiều bệnh nhân đến với phương pháp trị liệu bằng nọc ong này.
Với hy vọng bệnh của mình có thể được cải thiện.
Wanjiru Maimba bị đột quỵ ở tuổi 14.
Và nhận thấy rằng việc tiếp nhận nọc độc trong quá trình điều trị này.
Đã giúp cô giảm bớt phần nào cơn đau.
Những vết ong đốt rất đau.
Nhưng so với nỗi đau vì bệnh tật thì không thể so sánh được.
Đối với tôi, tôi đã được chữa lành.
Vấn đề đưa tôi đến đây là cơn đau ở vai lan đến khuỷu tay.
Đây là buổi điều trị thứ ba của tôi.
Và tôi nhận thấy những tiến triển tích cực.
Cơn đau giảm bớt và tôi cảm thấy tốt hơn.
Nhà trị liệu Stephen Kimani giải thích rằng.
Nọc ong kích thích sản xuất các kháng thể có lợi trong cơ thể.
Kimani sử dụng những con ong già được chọn lọc bền vững.
Có tuổi thọ gần 60 ngày để chiết nọc độc.
Những con ong này.
Về mặt sinh học, khi hết vòng đời.
Không được phép quay trở lại tổ và được chọn vì nồng độ nọc độc cao.
Khoảng 50 con ong được sử dụng mỗi ngày.
Đảm bảo tác động sinh thái tối thiểu.
Ông cho biết phương pháp này là hoạt động phối hợp với y học thông thường.
Kết hợp phương pháp cổ xưa của người Trung Quốc.
Chúng tôi thực sự tập trung vào tình trạng bệnh.
Nếu đó là tình trạng cục bộ như viêm cơ, khớp.
Thì chúng tôi thực hiện tại một điểm cục bộ.
Và điểm cục bộ mà chúng tôi sử dụng để trị liệu do ong đốt.
Được mượn từ các huyệt đạo và dùng phương pháp bấm huyệt, nếu đó là tình trạng bên trong.
Chúng tôi liên hệ thông qua các huyệt đạo với 13 kinh tuyến.
Mà chúng tôi tuân theo các phương pháp châm cứu truyền thống của Trung Quốc.
Các biện pháp phòng ngừa được thực hiện bao gồm xét nghiệm dị ứng.
Để tránh các phản ứng bất lợi tiềm ẩn.
Mặc dù liệu pháp điều trị bằng nọc ong được hoan nghênh ở Kenya.
Và được giảng dạy tại các tổ chức chính phủ.
Nhưng hiện tại không có quy định cụ thể nào cho việc thực hành.